Hôm nay, cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres đã chính thức tuyên thệ nhậm chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Trong một phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại trụ sở chính ở thành phố New York của Mỹ.
Tân Tổng thư ký Antonio Guterres đã chính thức tuyên thệ nhậm chức.
Dự kiến ông Guterres sẽ có bài phát biểu với nội dung vạch ra kế hoạch cho những vấn đề toàn cầu hiện nay.
Cũng như việc cải tổ Liên Hợp Quốc.
Ông Antonio Guterres là một nhà chính trị gia dày dặn kinh nghiệm của Bồ Đào Nha.
Ông đã từng làm lãnh đạo đảng Xã hội rồi trở thành thủ tướng Bồ Đào Nha.
Trong 8 năm giữ cương vị thủ tướng, ông Guterres được đánh giá là có nhiều đóng góp vào công cuộc cải tổ hệ thống tài chính của Bồ Đào Nha.
Và đưa nước này gia nhập khối đồng tiền chung châu Âu.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sắp mãn nhiệm, ông Ban Ki-moon đã ca ngợi ông Antonio Guterres là sự lựa chọn tuyệt vời để kế nhiệm ông.